Kính chào quý vị và các bạn.
Miền Bắc đang trong những ngày cuối tháng 3.
Thời điểm giao mùa nên thời tiết thay đổi liên tục.
Sau những ngày có mưa rào và rông.
Thậm chí mưa đá và rông lốc đã xảy ra.
Tại một số địa phương gây thiệt hại về tài sản.
Thì đêm nay và ngày mai.
Mưa giảm nhanh, trời có nắng nhiều trở lại.
Cụ thể ở miền Bắc từ ngày mai.
Các hình thế gây mưa suy yếu.
Vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng hoạt động.
Và phát triển trở lại.
Khiến cho nền nhiệt độ tại khu vực Bắc Bộ.
Tăng lên nhanh chóng.
Đáng lưu ý là khu vực phía Tây Bắc Bắc Bộ.
Trong ngày mai có nơi nhiệt độ.
Chạm ngưỡng nắng nóng 35 36 độ.
Các khu vực còn lại phổ biến.
Ở mức là 29 ba mươi ba độ.
Trong đêm qua và sáng nay.
Tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Cũng đã có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ đêm nay trời tạnh giáo, đến trưa chiều mai.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Kết hợp với hiệu ứng gió phơn yếu.
Nên dọc từ Thanh Hóa.
cho đến Bình Thuận có nắng nhiều.
Nhiệt độ đồng loạt tăng lên mức.
Là 32 ba mươi năm độ.
Riêng vùng núi phía Tây.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng cục bộ.
Đến với khu vực phía Nam.
Gồm Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết đặc trưng cao điểm mùa khô.
Khu vực Tây Nguyên do điều kiện địa hình.
Nên mức nhiệt về đêm và sáng.
Trong khoảng là 20 đến 23 độ.
Và nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi trên 35 độ.
Còn Nam Bộ có nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất là
Có nơi cao hơn ở miền Đông Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin.
Thời tiết biển trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Gió có hướng nam tây nam.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Gió có hướng đông đông nam.
Hầu khắp Biển Đông.
Gió cường độ phổ biến ở khoảng cấp 4.
Cùng với thời tiết ít mưa.
Nên thuận lợi cho lưu thông hàng hải.
Và đánh bắt xa bờ của bà con ngư dân.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa.
Và Trường Sa đều ở mức.
Là dưới 34 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội.
Tại đây đêm có mưa vài nơi.
ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm.
giao động trong khoảng từ 23 đến 31 độ.